Được tin đồng chí Đại tướng Sỉ Dạ Vạt Kẹo Bun Phan, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước từ trần.
Ngày 13 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam sang dự quốc tang đồng chí Sỉ Sạ Vạt Kẹo Bùn Phan.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến chào và tiếp kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào và Thủ tướng Chính phủ Lào.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn và gửi lời chia buồn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, nhân dân Lào và gia quyến đồng chí Sỉ Sả Vạt Kẹo Bun Phăn.
Thủ tướng nhấn mạnh đồng chí Sĩ Sa Phạt không chỉ là lãnh đạo tài năng, đức độ của Lào, đóng góp to lớn cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc Lào anh em.
Mà còn là người bạn thủy chung, trí tình, người đồng chí thân thiết, gắn bó sát cánh cùng Việt Nam trong suốt chặng đường đấu tranh bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước của hai dân tộc.
Đồng chí Sĩ Sa Vạt mất đi là sự tổn thất to lớn với Đảng, Nhà nước, nhân dân Lào và gia quyến.
Việt Nam cũng đã mất đi một người bạn lớn đã có nhiều đóng góp quan trọng trong việc xây dựng, củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào, đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã chia buồn về việc đồng chí Sĩ Sa Vạt từ trần.
Đặc biệt đã cử đoàn đại biểu cấp cao do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu sang dự quốc tang.
Thể hiện mối quan hệ truyền thống vĩ đại và tình đoàn kết đặc biệt gần gũi giữa hai nước.
Cũng như tình cảm cá nhân của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các lãnh đạo Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ Lào cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã hỗ trợ Lào thời gian qua.
Đặc biệt là sự giúp đỡ thiết thực dành cho Lào để ứng phó với đại dịch COVID-19.
Đồng thời đánh giá cao các thành tiệu của Việt Nam trong kiềm chế đại dịch, bước đầu khôi phục lại các hoạt động kinh tế.
Đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2020, nhất là đã khắc phục khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác ASEAN thông qua tổ chức thành công các hội nghị trực tuyến.
Đặc biệt là hội nghị cấp cao ASEAN và ASEAN cộng ba.
Qua đó vai trò và vị thế của Việt Nam được nâng cao hơn nữa.
Lào cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Và vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao Lào đang tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 11 vào năm sau.
Chia sẻ những khó khăn của Lào đang gặp phải do dịch COVID-19.
Đồng thời đánh giá cao nỗ lực quyết liệt, đồng bộ của chính phủ Lào trong ngăn ngừa đại dịch.
Nhiều tuần qua không ghi nhận ca nhiễm mới, khẳng định Việt Nam sẵn sàng tiếp tục hỗ trợ Lào.
Để hai nước sớm ổn định tình hình, tập trung phát triển kinh tế xã hội và nâng cao đời sống nhân dân.